Một mối tình tay ba là nguyên nhân dẫn đến một vụ án nghiêm trọng.
Chỉ vì sự ghen tuông mù quáng, trái luân thường đạo lý.
Mà một người đàn ông tên Minh đã khiến ba gia đình tan nát.
Vợ và các con phải sống trong sự đau đớn, tủi nhục.
Không chỉ thế, với việc tước đi mạng sống của người khác.
Minh sẽ phải chịu bản án thích đáng với hành động dã man, mất nhân tính của mình.
Nhân vật nữ trong câu chuyện này cũng sẽ có những ân hận và ám ảnh cả đời.
Vì cách cô chọn là bắt cá hai tay trong quan hệ trai gái.
Khoảng 5 giờ sáng ngày 19 tháng 9 năm 2022.
Người dân đi tập thể dục ở khu vực Song Tháp, phường Châu Khê, Từ Sơn.
Phát hiện một người đàn ông gục bên cạnh xe máy.
Trên người có vết thương chảy máu nên đã hô hoán và báo cáo cơ quan công an.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu ở bệnh viện thành phố Từ Sơn.
Sau đó chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Nhưng do vết thương nặng, mất nhiều máu nên không qua khỏi.
Nạn nhân được xác định là anh Trần Văn Hát.
Trên người anh Hát có hai vết thương do vật sắc nhọn gây nên.
Ví tiền, xe máy không bị mất.
Hiện trường chính nơi xảy ra vụ án mạng.
Cách nơi nạn nhân gục ngã khoảng 500 mét.
Được biết hiện trường vụ án khá giống với vụ tai nạn giao thông.
Vì đây là khu vực các xe chở sắt thường xuyên lưu thông.
Đặc biệt là vào ban đêm.
Tài sản của nạn nhân, xe máy, ví tiền không bị mất.
Tuy nhiên, qua khám nghiệm, lực lượng chức năng xác định.
Nạn nhân bị tử vong do hai vết thương gây ra bằng vật sắc nhọn.
Lần theo vết máu, lực lượng chức năng đã xác định được hiện trường chính của vụ án.
Cách nơi nạn nhân tử vong khoảng 500 mét.
Từ kết quả trên, các điều tra viên xác định đây là vụ trọng án.
Vậy tại sao nạn nhân lại bị sát hại?
Tại sao lại không bị mất tài sản?
Lực lượng chức năng đã hội ý xác định nạn nhân bị hãm hại do mâu thuẫn cá nhân.
Có thể là mâu thuẫn làm ăn, sinh hoạt hoặc nợ nần, tình ái.
Nên đã tập trung hướng điều tra vào các mối quan hệ của nạn nhân.
Lãnh đạo điều tra phá án đã chỉ đạo lực lượng chức năng.
Chia thành nhiều tổ công tác vừa tổ chức khám nghiệm.
Vừa giả soát các mối quan hệ của nạn nhân.
Gặp gỡ nhân chứng, người biết việc động viên họ trình báo.
Tuy nhiên, công tác này không thu được nhiều kết quả.
Vì camera không ghi được hình ảnh vụ án.
Có nhân chứng nhìn thấy một người đàn ông đi xe máy ra tay với nạn nhân sau đó bỏ đi.
Nạn nhân vẫn tiếp tục lái xe đi nên cũng không nghĩ đó là vụ án mạng.
Nhân chứng tìm thấy nạn nhân thì không biết những gì xảy ra trước đó.
Nạn nhân Trần Văn Hát từ Hiệp Hòa Bắc Giang.
Về Từ Sơn làm thuê công việc đúc sắt thép.
Ở cùng với 7 người khác, trong đó có con trai mình.
Hàng ngày tổ của anh Hát làm việc từ 22 giờ đêm hôm trước.
Giờ 30 phút sáng ngày hôm sau thì nghỉ.
Sau khi nghỉ, anh Hát là người đi chợ.
Mua thực phẩm về nấu ăn bữa sáng và chiều.
Sau khi ăn sáng xong, khoảng 7 đến 8 giờ thì tất cả đi ngủ.
Đến khoảng 15 đến 16 giờ cùng ngày, anh Hát dậy chuẩn bị nấu ăn bữa chiều.
Sau khi ăn bữa chiều xong khoảng 18 giờ.
Cả nhóm lại tiếp tục đi ngủ đến 22 giờ dậy đi làm.
Đại tá Nguyễn Hồng Vị, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh cho biết.
Đơn vị đã tập trung rà soát.
Các mối quan hệ nạn nhân, về quê của anh Hát ở Bắc Giang.
Để xác minh xem anh Hát có nợ nần, mâu thuẫn gì với ai không.
Tuy nhiên, tất cả những người biết anh Hát đều khẳng định.
Nạn nhân hiền lành, tử tế, không mâu thuẫn với ai.
Chính vì vậy chúng tôi đã tập trung vào mâu thuẫn tình ái.
Và phát hiện anh Hát có quan hệ với chị Nguyễn Thị P.
Sinh năm 1980, trú ở phường Châu Khê, thành phố Từ Sơn.
Là người bán rau ở chợ Tháp.
Nên đã mời chị P lên làm việc.
Tuy nhiên, khi được hỏi về mối quan hệ với.

Và các thông tin xung quanh vụ án.
Chị P đều nói rằng chỉ quen biết anh Hát.
Vì nạn nhân thường xuyên mua rau của mình.
Và không khai báo gì thêm.
Vụ án gặp khó khăn, không có nhiều manh mối.
Nên lãnh đạo, cán bộ cảnh sát công an Bắc Ninh.
Đã đánh giá lại các mối quan hệ nạn nhân.
Và xác định chị P có quan hệ khá thân thiết với nạn nhân.
Chứ không phải chỉ đơn thuần là người bán hàng.
Mua hàng như người phụ nữ này khai trước đó.
Khi các điều tra viên đưa ra chứng cứ.
Về việc anh Hát và P.
Thường xuyên qua lại với nhau.
Biết không thể giấu được.
Nguyễn Thị P mới khai thật là có quen biết anh Hát từ năm 2021.
Vì anh Hát thường xuyên mua rau của P ở chợ Tháp.
từ khoảng tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai
Anh Hát với chị P có quan hệ tình cảm với nhau.
Ngoài anh Hát, người phụ nữ này còn có quan hệ tình cảm với Phạm Văn Minh.
Quê ở xã Cẩm Long, Cẩm Thủy, Thanh Hóa.
Làm thợ nấu sắt tại khu vực Chùa Dận, Đình Bảng, Từ Sơn, Bắc Ninh.
Quan hệ của Minh và chị P diễn ra một thời gian khá dài.
Từ năm 2015, khi Minh từ Thanh Hóa ra Bắc Ninh làm thuê.
Trước khi anh Hát bị hãm hại, Minh ghen tuông và có đe dọa.
Sẽ cho chị P biết.
Thời điểm chị P khai nhận nội dung trên là khoảng 23 h ngày 19 tháng 9.
Từ các tài liệu thu thập được, lực lượng chức năng đã xác định được.
Đối tượng nghi vấn là Phạm Văn Minh.
Lần theo dấu vết của Minh, lực lượng chức năng xác định.
Sau khi gây án, Minh bỏ trốn về quê ở Thanh Hóa.
Ngay trong đêm 19 tháng 9, Đại tá Bùi Duy Hưng.
Giám đốc Công an tỉnh và Đại tá Nguyễn Văn Huệ.
Phó giám đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã chỉ đạo một tổ công tác.
Do các trinh sát điều tra viên dày dặn kinh nghiệm.
Của phòng cảnh sát hình sự vào ngay Thanh Hóa.
Để tổ chức truy bắt đối tượng Minh.
Vào đến quê Minh ở xã Cẩm Long, Cẩm Thủy.
Đã nửa đêm, mặc dù rất mệt sau một ngày làm việc cật lực.
Nhưng tổ công tác không dám nghỉ ngơi.
Phối hợp với công an huyện Cẩm Thủy, Thanh Hóa.
Tổ chức nắm tình hình, xác định đối tượng đang ở nhà.
Nơi Minh ở là khu vực miền núi, xa khu dân cư.
Trên một quả đồi, có rất nhiều cây cối dễ tẩu thoát.
Chính vì vậy, lực lượng chức năng đã quyết định.
Bắt giữ đối tượng ngay trong đêm, không để hắn trốn thoát.
Về phía Minh, sau một ngày chạy xe từ Bắc Ninh về Thanh Hóa.
Hắn ăn uống xong xuôi, coi như không có việc gì xảy ra.
Rồi lên giường đi ngủ.
Hắn không ngờ chỉ chưa đến một ngày.
Hành tung của hắn đã bị lật tẩy.
Bị bắt bất ngờ, Minh không kịp chống cự.
Đành tra tay vào còng.
Như vậy chưa đầy 24 giờ đồng hồ.
Công an Bắc Ninh đã giải mã thành công vụ án.
Bắt giữ đối tượng phạm tội, đưa về Bắc Ninh để đấu tranh làm rõ.
Tại cơ quan công an, Phạm Văn Minh khai nhận.
Do ghen tuông với nạn nhân nên hắn đã tìm hiểu trước.
Nắm rõ quy luật sinh hoạt của anh Hát.
Là thường xuyên đi mua đồ ăn sáng rất sớm.
Để ăn rồi đi làm.
Với quyết tâm hãm hại tình địch để thỏa máu ghen tuông.
Minh đã chuẩn bị một con dao nhọn.
Đem theo người để tìm cách gây tội ác.
Theo đó, vào đêm 18 tháng 8.
Sau khi ngủ với chị P.
Khoảng 4 giờ 30 phút sáng 19 tháng 9.
Minh mang theo dao, lấy xe máy phóng đi.
Biết anh Hát sẽ đi qua khu vực cầu Song Tháp.
Phường Châu Khê.
Nên Minh đợi sẵn ở đó.
Đến khoảng 5 giờ 15 phút cùng ngày.
Anh Hát đi mua đồ ăn sáng qua.
Minh đã chặn đầu xe máy.
Dùng dao phóng hai nhát vào người anh Hát.
Rồi phóng xe về Thanh Hóa.

điều này là một bài hát
Khi đi đến khu vực.
Bến xe nước ngầm, Hà Nội.
Minh vứt dao rồi đi tiếp.
Sau khi bắt giữ được Minh.
Công an Bắc Ninh đã dẫn giải đối tượng.
Đến địa điểm vứt dao là hung khí gây án.
Đến 11 h 30 phút ngày 20 tháng 7.
Tổ công tác công an Bắc Ninh đã thu giữ được.
Tang vật vụ án là con dao nhọn.
Được vứt tại khu vực đường vành đai 3.
Thuộc tổ 14 phường Yên Sở.
Hoàng Mai, Hà Nội.
Về phía vợ con Minh.
Sau khi thấy Minh bị bắt.
Mẹ con đều choáng váng.
Khi biết chồng cha của mình.
Gây tội ác tày trời như vậy.
Vợ Minh không thể ngờ.
Người chồng đầu gối tay ấp của mình.
Đã quan hệ bất chính.
Lại còn ghen tuông vô lối.
Nhẫn tâm hãm hại người khác.
Vợ con nạn nhân Hát.
Cũng đau khổ không kém.
Khi người đàn ông hết mực chỉn chu.
Biết yêu thương vợ con.
Chăm lo cho gia đình.
Lại ngoại tình dẫn đến thiệt thân.
Đáng trách nhất là chị P.
Người là nguyên nhân gián tiếp gây ra vụ án.
Vì sự lẳng lơ bất chấp luân thường đạo lý.
Đã gây ra cảnh đau lòng.
Người ra đi mãi mãi, kẻ vào tù.
Bản thân và gia đình mình chịu sự coi thường.
Khinh rẻ của xã hội.
Đây cũng là bài học cho tất cả mọi người.
Bởi nếu không kiểm soát được tình cảm.
Không làm chủ được bản thân.
Thì có thể dẫn đến những chuyện đau lòng.
ngày hai mươi ba tháng chín
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Phạm Văn Minh.
Do tước đi mạng sống của người khác.
Và đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ vụ.
Án.
Thực tế hiện nay cho thấy.
Mặc dù đã yên bề gia thất.
Nhưng nhiều chàng trai, cô gái.
Vẫn có mối quan hệ tình ái ngoài luồng.
Hay hứa hẹn với nhau.
Lối sống dễ dãi buông thả của nhiều chàng trai cô gái.
Khi vỡ lở.
Đã dẫn đến những vụ án đau lòng.
Xuất phát từ sự ghen tuông.
Vụ việc này.
Thêm một lần nữa là bài học cảnh tỉnh.
Cho những ai còn có ý định.
Quan hệ ngoài luồng hay tình tay.
bắt cá hay tay